Nếu như chúng ta biết sử dụng văn hóa một cách đúng đắn, có cái sự đầu tư cẩn trọng thì nó sẽ tạo ra một cái hiệu quả rất là lớn.
Đúng như anh nói là nếu như chúng ta làm không tới nơi tới chốn hay là có một cái sự đầu tư lãng phí đó thì không những nó không tạo ra cái hiệu quả mà thậm chí là nó còn gây phản cảm nữa.
Tôi theo dõi khá nhiều những cái sự kiện ở các tỉnh như vậy thì đa phần là các sự kiện ấy nó na ná như nhau.
Nó đều có một cái kịch bản gần.
Như là nó do một cái người hoặc một nhóm người tổ chức ra xong rồi là nó sao chép sang các cái tỉnh khác.
Vấn đề ở chỗ này, bất cứ một cái sự kiện gì nó tổ chức ra ấy, thì nó đều phải có một cái mục đích rất là rõ ràng.
Trong cái nghề truyền thông của chúng tôi, chúng tôi gọi sự kiện ấy là cái gọi là marketing trải nghiệm.
Mà đã gọi là marketing trải nghiệm thì nó phải có mục tiêu, nó phải có đối tượng mục tiêu, nó phải có thông điệp và nó có các cái phương thức truyền dẫn các cái thông điệp đấy để tác động vào cái đối tượng mục tiêu đó.
Mà sự kiện chỉ là để sự kiện thôi, chỉ là để phô diễn sự đầu tư tốn kém của mình thì nó sẽ không đạt những cái hiệu quả như thế.
Chúng ta phải soi vào trong đó xem là họ tổ chức những cái sự kiện như thế này để làm gì.
Muốn giải quyết vấn đề gì, muốn truyền đạt cái thông tin gì.
Và cái đồng tiền đầu tư cho nó ấy, là nó có phục vụ được cái mục đích ấy hay không.
Vừa đủ chứ không phải là đầu tư một cách thái quá thì nó vượt quá cái sự kỳ vọng về mục tiêu thì cũng là một cái sự lãng phí.
Phần trả lời vừa rồi của nhà báo Lê Quốc Vinh ấy, nó có hai vấn đề.
Thứ nhất là nếu đặt câu hỏi những cái sự kiện này được tổ chức để làm gì?
Liệu nó có đạt tới cái hiệu quả như ta mong muốn hay không ấy.
Thì có rất nhiều ý kiến cho rằng nó tổ chức để giải ngân.
Và nó liên quan tới cái phần trả lời của ông ấy.
Ở cái chỗ là các kịch bản na ná giống nhau. Tôi thấy rằng nó quả đúng như thế.
Rất giống nhau và một nhóm làm.
Cái đặc trưng địa phương là không được tính đến.
Thế thì ở đây nó có vấn đề là nếu như nó chỉ là ngân sách công thì rõ ràng nó có chuyện.
Nhưng mà nhiều phần do các cái doanh nghiệp đầu tư thì ông nghĩ câu chuyện như thế nào?
Thực ra là các cái sự kiện ấy đều nấp dưới một cái khái niệm là xã hội hóa.
Xã hội hóa tức là gì?
Nhà nước chỉ bỏ một phần thôi hoặc là không bỏ.
Còn lại thì là sẽ huy động các doanh nghiệp ở trong đó.
Nhưng mà tôi xin khẳng định rằng tiền nào cũng là tiền thôi.
Doanh nghiệp bỏ tiền ra mà không đạt được mục đích thì đấy cũng là một sự lãng phí vô ích.
Bởi vì chúng tôi làm cho doanh nghiệp cho nên chúng tôi cũng hiểu cái khó của các doanh nghiệp như thế này.
Một là mình hoạt động trên địa phương đấy mà mình lại không hỗ trợ cho những cái sự kiện lớn của tỉnh.
Thì nó không phải.
Cái thứ hai nữa là nhiều doanh nghiệp thì cũng nghĩ rằng thôi thì bỏ một cái số tiền nào đó ra.
Thì đổi lại thì mình cũng được quảng bá cái hình ảnh của mình lên.
Đấy, được nêu tên rồi được cảm ơn, rồi lãnh đạo tỉnh tặng hoa, tặng bằng khen thì cũng thấy là hài lòng.
Tôi nói thật là đấy vẫn là một cái sự đầu tư mà nếu mà nói rằng là mang tính chiến lược cho các doanh nghiệp đó thì không.
Hiệu quả là không.
Bởi vì là cái việc làm truyền thông cho doanh nghiệp ấy, người ta phải thấu hiểu được cái giá trị mà doanh nghiệp mang lại.
Không phải là cứ quẳng ra một mớ tiền được nêu tên lên thì gọi là PR.
PR là gì? Là người ta nhìn vào các hoạt động truyền thông của anh và người ta hiểu được là anh làm cái gì.
Mang lại cái điều gì cho xã hội và anh nên được yêu thương bởi vì anh là ai.
Những cái điều như thế rất là quan trọng mà thường thường là các cái doanh nghiệp chỉ tài trợ cho các sự kiện.
Chỉ vì cái mối quan hệ với địa phương thôi.
Thì hoàn toàn là bỏ bên ngoài những cái mục tiêu marketing, mục tiêu truyền thông mà tôi vừa mới nói.
Như vậy thì là hiệu quả là không có.
Tôi thấy có một cái thực tế thế này ở trong đời sống của chúng ta ấy.
Thì việc các địa phương, các tỉnh, thành phố mà kỷ niệm cái ngày thành lập tỉnh, thành phố của mình ấy.
Thì nó là một cái việc nó cũng nên làm.
Nó cũng rất là ý nghĩa.
Hoặc các ngành cũng thế.
Bởi vì ngày nào cũng có cái ngày sinh của mình.
Thì đấy là một cái việc tưởng nhớ là cội nguồn thì cũng rất là tốt.
Vấn đề là làm thế nào.
Một số nơi làm tốt.
Tôi thấy ví dụ như là Festival Huế chẳng hạn.
Tại sao là các tỉnh thành phố khác không nghĩ tới cái việc là với những cái ngành như thế?
Với cái ngày như thế.
Mình sẽ làm một cái sự kiện không chỉ có tính chất là tưởng nhớ đâu.
Mà nó trở thành một thương hiệu.
Tôi hoàn toàn ủng hộ.
Và tôi vừa mở đầu cái câu chuyện của chúng ta.
Thì tôi nhấn mạnh vào cái yếu tố văn hóa.
Nếu làm thế nào nếu chúng ta sử dụng được cái yếu tố văn hóa một cách độc đáo, thông minh.
Thậm chí là có thể làm nổi bật được những cái nét đặc trưng của địa phương hay của doanh nghiệp.
Của đơn vị thì nó sẽ trở thành một cái điều tuyệt vời.
Chúng tôi thì cũng tổ chức cho rất nhiều các cái doanh nghiệp.
Và một cái yêu cầu đặt ra là gì?
Chúng tôi phải thấu hiểu rất là kỹ về cái doanh nghiệp đó.
Về lịch sử hình thành rồi về các cái giá trị mà doanh nghiệp đó muốn phấn đấu.
Để mà thiết kế ra được một sự kiện, một cái chủ đề làm thế nào để nổi bật doanh nghiệp ấy lên.
Nổi bật cái đặc tính riêng có của cái doanh nghiệp ấy lên.
Thì địa phương cũng vậy thôi.
Nếu mà làm một cách nghiêm túc, nếu như một sự đầu tư xứng đáng.
Thì tôi hoàn toàn ủng hộ.
Và nếu như chúng ta, những cái người mà chủ trì các cái sự kiện đó.
Hoặc là những nhà tổ chức dụng công suy nghĩ một cách thấu đáo.
Tìm ra những cái nét đặc trưng của cái địa phương đó, của cái ngành đó.
Để mà khai thác tối đa cái giá trị của nó lên, đẩy cái hình ảnh nó lên.
Thì có thể là hiệu quả nó rất là lớn.
Cùng một số tiền đó ra, ví dụ từ vài tỷ cho đến vài chục tỷ.
Số tiền đó nếu mà chúng ta đầu tư một cách kỹ lưỡng và xứng đáng.
Thì nó mang lại hiệu quả rất là tuyệt vời.
Chưa nói đến vấn đề tiết kiệm hay không là còn tùy theo cái kịch bản nó nữa.
Như tôi nói, phải coi như cái sự kiện đó là một sự kiện marketing cho tỉnh.
Sự kiện marketing cho ngành. Mà đã làm marketing thì phải tính đến hiệu quả.
Và hiệu quả như thế nào là hoàn toàn là do cái cách mà chúng ta chi cái đồng tiền đó.
Một cách là có kế hoạch và có tính toán đến cái đầu ra.
Tức là những cái gì mà chúng ta sẽ thu được sau khi mà tổ chức xong cái sự kiện đó.
Từ ý kiến của nhà báo Lê Quốc Vinh thì tôi thấy rằng là không phải là chúng ta không làm được.
Không phải là các tỉnh, thành phố, các ngành không làm được.
Mà vấn đề là do cách thức tổ chức.
Thực ra cách tổ chức thì nó cũng không quá khó khi mà với những sự kiện kiểu như thế.
Để sẵn sàng của các công ty truyền thông, các tập đoàn truyền thông lớn.
Giàu kinh nghiệm và hiểu biết. Người ta có các chuyên gia để mà xử lý những cái việc ấy.
Thế nhưng tôi được biết trong những hoạt động kiểu như vậy.
Ngoài ban tổ chức ra ấy, thì bên trên sẽ có ban chỉ đạo.
Và ban chỉ đạo là những người nắm quyền.
Về mặt chính trị xã hội và thậm chí là họ chỉ định ai làm.
Thế thì ở đây nó sẽ câu chuyện.
Và chắc là người làm truyền thông thì ông có thể chia sẻ.
Tôi hoàn toàn là hiểu cái vấn đề đó.
Thì thực ra là không phải là chúng tôi chưa bao giờ có liên quan đến các cái sự kiện tương tự như vậy.
Nhưng mà thông thường thì anh cũng hiểu đó.
Là những cái người làm việc chuyên nghiệp thì rất là ít có cơ hội để tham gia vào các sự kiện như vậy.
Mà đều là có một cái sự sắp xếp.
Những người mà được chỉ định đấy.
Thì họ đã có kịch bản sẵn hết rồi.
Cái việc mà giành được cái quyền tổ chức những sự kiện như vậy.
Nhiều khi ấy, nó không có liên quan đến cái việc gọi là sự sáng tạo của anh ở chỗ nào.
Hay là cái nỗ lực làm mới sự kiện của anh ở chỗ nào?
Mà là cứ giải quyết xong cái bài toán đấy có từng đó ngân sách.
Thế thì anh làm thế nào để có lợi ích ở trong nháy nháy?
Tức là lợi ích đấy nó chưa chắc là nó nằm ở trong cái mục tiêu marketing cho địa phương hay cho ngành.
Đấy, mà là lợi ích đấy nó thuộc về những cái cá nhân nào đó.
Nếu giải quyết được vấn đề đấy.
Có khi là nó còn hiệu quả hơn là mình bỏ công sức ra.
Suy nghĩ bỏ chất xám ra để đầu tư cho một ý tưởng đột phá.
Cho nên là tại sao mà những cái sự kiện đó.
Nó chỉ loanh quanh là nằm ở trong một số các cái doanh nghiệp nào đó thôi.
Tôi cũng không tiện nêu tên ở đây.
Nhưng mà tôi khẳng định rằng là cái số lượng những cái doanh nghiệp.
Mà được quyền làm các cái sự kiện mà có gắn với các địa phương, các ngành đó. Rất ít. Rất ít.
Tôi muốn trở lại một vài ví dụ mà tôi vừa nêu lên.
Giống như là những ví dụ tốt.
Về việc tổ chức các sự kiện Carnival Hạ Long.
Hay là Festival Văn hóa Huế.
Hay là tuần lễ văn hóa Hội An chẳng hạn.
Thì ở những cái sự kiện kiểu như vậy.
Người ta thấy rằng một chuỗi những hoạt động mà nó diễn ra cực kỳ phong phú.
Và thay đổi theo từng lần một.
Thế nhưng còn lại đa phần.
Nó sẽ phổ biến ở cái hình thức là sân khấu hóa về một cái sự tích nào đấy.
Tức là người ta đưa tất cả sân khấu theo một kịch bản.
Nó diễn ra tuần tự từ lúc khởi điểm cho đến thời đại này. Tôi.
Đặt ra một câu hỏi là tại sao người ta không nghĩ khác đi?
Làm giống như Hạ Long đi, làm giống như Hội An đi, làm giống như là Huế đi.
Nếu mà họ mà cũng đầu tư chất xám như anh nói thì họ ăn gì nữa?
Với các cái doanh nghiệp đó.
Nếu mà họ huy động một cái nguồn lực tài chính của các doanh nghiệp.
Để xã hội hóa như vậy.
Thì họ sẽ dành một cái phần tiền nhỏ thôi.
Để thực sự là đầu tư tổ chức cho các sự kiện như thế.
Còn phần còn lại là nó đi đâu ấy?
Cho nên là tôi thực sự cũng có những tìm hiểu.
Với những cái ekip mà tổ chức những sự kiện như vậy.
Thì tôi được biết rằng là cái kinh phí để mà đầu tư cho sáng tạo.
Gần như là không có nữa.
Cho nên là họ có gì?
Cái cách tốt nhất là bê lại bồn cũ soạn lại.
Chỉ cải tiến đi tí tẹo thôi.
Gọi là đổi cái tên chương trình.
Rồi là đưa vào cái địa vài cái địa danh địa phương.
Để mang tính có vẻ như là địa phương hóa.
Thế thôi cho nó nhanh.
Còn lại cái số tiền còn lại là gì?
Sẽ phải được đầu tư vào những chỗ mà mang cái tính chất.
Gọi là có thể lượng hóa được.
Ví dụ như là may trang phục.
Rồi là dàn dựng sân khấu khổng lồ, vân vân.
Bên cạnh cái việc họ ít chịu đầu tư về chất xám.
Thì đúng là cái sự bó buộc về tài chính.
Trông thế thôi.
Nhưng mà tổng số tiền đầu tư cho một cái sự kiện đấy.
Trông thì nó rất lớn.
Nhưng số tiền mà thực sự mà để đầu tư vào các nghệ sĩ.
Để biểu diễn trong đấy nó không còn bao nhiêu nữa.
Bây giờ một cách rất là cụ thể đi.
làm làm sao
Làm sao để có hiệu quả nhất.
Làm sao để chúng ta có thể kiểm soát đồng tiền.
Cho từ lúc mà nó xuất phát cho đến cái mục đích.
Nó phát huy được giá trị của nó tốt nhất.
Có hai mảng mà chúng sẽ phải cải tiến.
Thực ra là phải thay đổi cách làm.
Thứ nhất là nó phải tập trung vào giá trị sáng tạo của sự kiện.
Khi mà chúng ta làm cho các doanh nghiệp.
Thì họ đo đếm rất là kỹ.
Cái số tiền mà họ bỏ ra, họ đo từng cái hiệu quả một.
Và họ rất đề cao cái sự sáng tạo.
Sự sáng tạo ở đây nó có là.
Không phải chỉ là làm cho cái sự kiện nó hay.
Mà là làm thế nào để cho nó thông minh nhất.
Mà đầu tư cho sự sáng tạo đấy.
Thì phải là thay đổi cái cách làm.
Không phải là chọn người tổ chức.
Rồi mới tính đến cái việc là làm như thế nào.
Mà phải là làm như thế nào rồi tôi mới chọn người tổ chức.
Tức là như các doanh nghiệp thôi.
Đấu thầu vì ý tưởng.
Phải có cái ban chỉ đạo đấy.
Phải làm cái nhiệm vụ là gì?
Không phải là chọn cái nhà tổ chức.
Mà là chọn xem ý tưởng nào là hay nhất.
Tiết kiệm nhất, hiệu quả nhất.
Đấy là cái đầu tiên.
Cái thứ hai.
Phương pháp thực thi.
Thì cái chuyện này thì chúng ta đã có cơ chế rồi.
Nhưng mà cái cơ chế đấy phải minh bạch.
Phải làm bằng cái tâm.
Của cả phía bên nhà đầu tư lẫn.
Chủ đầu tư lẫn bên tổ chức sự kiện.
Là những người phải minh bạch là.
Cái số tiền nào đầu tư cho chất xám của tôi.
Cái số tiền nào là lợi nhuận của tôi.
Và số tiền nào là sẽ là cái đầu tư.
Vào trong các cái hoạt động.
Để tổ chức sự kiện đó.
Cái chuyện đó là chúng ta hoàn toàn có thể minh bạch được.
Có thể nói rằng.
Các cái sự kiện mà chúng ta đang thấy.
Ở trong đời sống xã hội bình thường hàng ngày ấy.
Thì chúng tôi vẫn đồng quan điểm rằng.
Cái việc mà tổ chức các cái hoạt động.
Kỷ niệm ngày thành lập tỉnh, thành phố.
Kỷ niệm thành lập ngành.
Hay là đón nhận huân huy chương, vân vân.
Thì nó là cái việc hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, giống như là ý kiến của ông Lê Quốc Vinh.
Với tư cách làm chuyên gia về truyền thông ấy.
Thì phải làm sao?
Để mà cái việc tổ chức cũng như là giám sát các hoạt động ấy.
Nó diễn ra một cách hiệu quả nhất.
Không gây lãng phí sức người, sức của.
Kể cả tiền của ngân sách công hay là tiền huy động từ các doanh nghiệp.
Một lần nữa thì rất cảm ơn nhà báo Lê Quốc Vinh.
Đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.